Khi chuyển sang giai đoạn thích ứng an toàn với dịch COVID-19, giao thương nhiều, số F0 gia tăng.
F điều trị tại nhà và tại khu cách ly ngày càng nhiều, dẫn đến hệ thống y tế tại nhiều địa phương quá tải.
Số người mắc COVID-19 tại Cần Thơ, Trà Vinh, Tây Ninh, Bạc Liêu không ngừng tăng cao.
Gây ra tình trạng quá tải tại các bệnh viện.
Hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận gần 12.000 ca nhiễm mới tại 59 tỉnh, thành phố.
Đây là ngày thứ năm liên tiếp cả nước có số F trong ngày tăng cao.
Tại nhiều địa phương, số lượng F luôn ở mức ba con số mỗi ngày, hệ thống y tế đã quá tải.
Tại các tỉnh thành phía Bắc, Hà Nội, Hà Nam hiện đang ghi nhận số lượng F0 tăng ca trong những ngày gần đây.
Cần Thơ, Tây Ninh, Trà Vinh, khả năng điều trị tập trung đang trong tình trạng quá tải.
Để giải quyết tình trạng này.
Cần Thơ đang tổ chức quản lý, điều trị hơn 4.000 trường hợp F0 nhẹ, không triệu chứng tại nhà và cách ly tại nhà hơn 5.000 F1.
Hiện tỷ lệ tiêm mũi 1 người trên 18 tuổi của Cần Thơ đạt trên 96,6%, mũi 2 đạt trên 83.
Trước tình hình trên, tỉnh đã đưa vào các hoạt động bệnh viện giã chiến, phục vụ tiếp nhận, điều trị bệnh nhân COVID-19.
Tập trung triển khai chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín cho tất cả người dân từ mười hai tuổi trở lên.
Để sớm đạt miễn dịch cộng đồng.
Tuy nhiên, do tình hình dịch bệnh kéo dài, số người nhiễm bệnh không ngừng tăng cao.
Số ca chuyển nặng khiến nhiều các cơ sở y tế luôn trong tình trạng quá tải.
Nguồn nhân lực của ngành y tế hiện nay rất thiếu so với nhu cầu phòng chống dịch và điều trị COVID-19.
Phải làm việc không nghỉ ngơi mới có thể tạm đáp ứng công tác.